Trứng là một thực phẩm chứa nhiều dưỡng chất và thường xuyên xuất hiện trong các bữa ăn hàng ngày của nhiều gia đình.
Với trứng gà, cứ 100 g trứng sẽ chứa 12 g protein, 150 calo, chất béo 10,6 g, đường 0,8 g, các vitamin và khoáng chất như phốt pho, canxi, kẽm, kali, vitamin A, vitamin nhóm B, vitamin D 10,9 g.
Theo kết quả của một nghiên cứu thì trứng gà có vai trò quan trọng đối với sự phát triển chiều cao.
Protein và vitamin D có trong trứng là hai thành phần dưỡng chất cần thiết giúp xương phát triển.
Protein giúp hình thành cơ bắp, tăng lượng hormone tăng trưởng, giúp xương dài ra và chiều cao cơ thể cũng được cải thiện.
Trong khi đó, vitamin D có nhiệm vụ thúc đẩy quá trình hấp thụ cũng như là chuyển hóa canxi tại xương, giúp xương chắc khỏe và phát triển dài hơn.
Chính vì điều này mà nhiều cha mẹ ép con ăn trứng, vậy có phải cứ ăn trứng là sẽ thực sự cao?
Cùng lắng nghe những tư vấn từ tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trọng Hưng, Viện Dinh dưỡng Quốc gia. Quan điểm đấy nó không có đủ cơ sở khoa học, vì trứng nó chỉ là nguồn cung cấp các cái axit amin, chất đạm và nó cũng có ít hàm lượng canxi. Chứ còn nếu mà chỉ có ăn một quả trứng mà nó đủ được nhu cầu về chất đạm, đủ nhu cầu về canxi cho em bé.
Thì câu chuyện đấy không không hoàn toàn không đúng. Nên là chúng ta cần phải đa dạng các thực phẩm, chúng ta phải lựa chọn các cái thực phẩm giàu canxi. Rồi cái phát triển chiều cao nó còn rất phụ thuộc vào rất nhiều yếu tố. Ngoài các yếu tố mà chúng ta không thay đổi được như là gen thì chúng ta còn phải các yếu tố thay đổi được là chúng ta còn phải các chế độ ăn, các thực phẩm giàu canxi, trong đấy chỉ có trứng thôi.
Còn lại sữa, tôm, cua cá chúng ta phải cho nó ăn.
Hai nữa là phải vận động cho em bé nó phải phù hợp với độ tuổi, rồi chúng nó phải đi ngủ sớm và ngủ đủ giấc.
Chứ không phải là chúng ta chỉ có ăn trứng để nó giải quyết là để giúp cao được thì câu chuyện đấy không đúng.
Với người trưởng thành thì chúng ta đang khuyến nghị độ khoảng 2 đến 4 quả trứng ăn cả lòng đỏ lòng trắng là có thể hợp lý.
Trẻ con thì tùy từng độ tuổi, có giai đoạn thì các cái giai đoạn của em bé, trứng nên lúc trước có đề cập, trứng là một cái thực phẩm tương đối dễ ăn.
Lại giàu giá trị dinh dưỡng thì chúng ta rất muốn là đa dạng thực phẩm cho em bé, nhưng trong những giai đoạn nhất định thì cũng có lúc có nó mỗi ngày có thể được một quả.
Nhưng nếu khi đấy là giai đoạn đầu chúng ta có thể cho nó thôi, còn sau đấy chúng ta cố gắng là thay dần các cái thực phẩm khác bằng trứng.
Chứ không phải chúng ta cứ lạm dụng là cho nó ăn chỉ thích trứng, chỉ chiều em bé nó chỉ ăn trứng thì cái đấy không hợp lý.
Bên cạnh việc cho con ăn trứng để tăng chiều cao, nhiều người còn có thói quen ăn trứng sống vì nghĩ rằng cách ăn này sẽ hấp thụ được nhiều dưỡng chất.
Tuy nhiên, theo bác sĩ Hưng, thói quen này là hoàn toàn không nên.
Về mặt nguyên tắc thì chúng ta biết trứng là một cái nguồn cung cấp các cái giá trị dinh dưỡng chuẩn và tốt, nhưng về trứng sống thì người ta không khuyến nghị.
Vì chúng ta biết là cái vỏ trứng nó rất mỏng, nó rất dễ bị các cái thâm nhiễm của các cái yếu tố không có lợi cho sức khỏe.
Nên là thông thường người ta sẽ khuyến nghị chúng ta nên ăn trứng chín.
Và đúng các khuyến nghị của dinh dưỡng là ăn chín uống sôi chứ chúng ta không nên ăn các cái trứng sống hoặc là trứng trần.